Sáng cùng ngày, công an xác định thi thể thanh niên tử vong ở sông Sài Gòn.
Đoạn dưới chân cầu Bình Lợi, phường 13 quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh là Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, ngụ tỉnh Bình Định.
Mất tích cách đây 4 ngày, công an tìm thấy ba lô, giấy tờ, tiền của nam sinh viên.
Người thân của Nghĩa cũng có mặt xác nhận thi thể chính là Nghĩa.
Sau khi hoàn tất việc khám nghiệm, lực lượng chức năng đưa thi thể Nghĩa về nhà xác để tiếp tục điều tra làm rõ.
Trước đó, gia đình em Nghĩa đã đến công an phường 26 quận Bình Thạnh trình báo về việc em mất tích.
Theo trình báo từ người thân, Nghĩa là sinh viên năm thứ nhất trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong năm 2021, do ảnh hưởng của dịch Covid-19 nên Nghĩa ở nhà học online.
Ngày 11 tháng 2, Nghĩa vào thành phố Hồ Chí Minh để làm thủ tục nhập học, tập trung tại trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật thành phố Hồ Chí Minh.
Nghĩa đón xe khách Tân Hoa Châu từ huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định vào thành phố Hồ Chí Minh.
Khoảng 5 giờ sáng ngày 12 tháng 2, xe khách Tân Hoa Châu đến bến xe miền Đông thì gia đình không liên lạc được với Nghĩa.
Gia đình đã phối hợp với công an tìm kiếm Nghĩa khắp nơi nhưng vẫn không thấy.
Khi trích xuất hình ảnh từ camera tại bến xe miền Đông, gia đình xác định thanh niên đeo khẩu trang, mặc áo khoác đen.
Quần dài đen, mang dép đen và kéo vali màu đen chính là Nghĩa.
Đoạn camera cho thấy vào lúc 4 giờ 38 phút sáng ngày 12 tháng 2, Nghĩa xuống xe khách tại bến xe miền Đông.
Sau đó, Nghĩa ra bên hông xe lấy vali gửi dưới gầm xe rồi vòng qua trước đầu xe.
Tiếp đó, Nghĩa kéo vali đi hướng về cổng 5 đường quốc lộ 13.
Thời điểm này xuất hiện một người đàn ông hành nghề xe ôm chạy xe máy hiệu Dream chở Nghĩa đi đâu không rõ.
Công an tìm thấy ba lô, giấy tờ, tiền trên thi thể.
Bước đầu công an quận Bình Thạnh, tp.
Xác định tài sản cá nhân, giấy tờ tùy thân trên người phù hợp với em Nghĩa.
Còn ba lô được phát hiện gần nơi tìm thấy thi thể Nghĩa.
Tất cả đều trùng khớp với thông tin của nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa được báo mất tích trước đó.
Thượng tá Lê Mạnh Hà, Phó trưởng phòng tham mưu Công an tp Hcm xác định.
Bước đầu, thi thể nam giới được phát hiện trên sông Sài Gòn ở phường 13, quận Bình Thạnh là em Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, ngụ tại tỉnh Bình Định.
Nghĩa là sinh viên năm nhất vào tp Hcm nhập học tại trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật tp Hcm, mất tích từ ngày 12 tháng 2 đến nay.
Hiện công an tp Hcm vẫn đang điều tra nguyên nhân cái chết của Nghĩa.
Bước đầu công an Bình Thạnh xác định tài sản cá nhân, giấy tờ tùy thân trên người thi thể phù hợp với em Nghĩa mất tích trước đó.
Còn ba lô đồ được phát hiện gần thi thể, Thượng tá Hà thông tin thêm.
Được biết, thi thể nam sinh đang phân hủy không bị thương tích.
Vì vậy, cơ quan chức năng cho biết cần khám nghiệm tử thi.
Giám định pháp y để làm rõ nguyên nhân tử vong, xác định có phải là án mạng hay không.
Một cán bộ điều tra nhấn mạnh rõ.
Trên người nam sinh viên không có dấu hiệu bị thương tích, tài sản không bị mất.
Nên cơ quan chức năng phải khám nghiệm tử thi, giám định pháp y để xác định đây có phải là án mạng hay không.
Thi thể nạn nhân được đưa về nhà xác để làm rõ.
Do nạn nhân chết dưới nước và trên người không bị đâm chém.
Nên công an quận Bình Thạnh đang phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Phòng Kỹ thuật hình sự Công an thành.
Phố Hồ Chí Minh tiến hành các thủ tục để xác định đây có phải là án mạng hay không.
Trước đó, Công an quận Bình Thạnh phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ Công an tp Hcm.
Đã hoàn tất việc khám nghiệm hiện trường, tử thi, lấy lời khai.
Các nhân chứng, điều tra làm rõ vụ thanh niên tử vong dưới sông Sài Gòn.
Bên cạnh đó, công an đã tìm thấy ba lô giấy tờ, tiền của nam sinh viên năm nhất này.
Người thân của Nghĩa cũng có mặt và xác nhận thi thể.
Theo ghi nhận, 11 giờ trưa ngày 15 tháng 2.
Thi thể nạn nhân vẫn nằm ở mép sông Sài Gòn, gần mố cầu Bình Lợi.
Thuộc phường 13 quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Sau quá trình khám nghiệm hiện trường, cơ quan chức năng đã bọc thi thể nạn nhân lại.
Chờ đưa lên xe chuyên dụng của cảnh sát.
Đến 11 giờ 45 phút, thi thể nạn nhân đã được lực lượng chức năng chuyển khỏi hiện trường.
Sau khi hoàn tất việc khám nghiệm, lực lượng chức năng đưa thi thể Nghĩa.
Về nhà xác để tiếp tục điều tra làm rõ.
Chia sẻ về sinh viên này, ông Trần Thanh Thưởng, trưởng phòng tuyển sinh.
Và công tác sinh viên, trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm thông tin.
Nhà trường đang phối hợp với công an và gia đình để làm rõ nguyên nhân cái chết đau lòng của em Nghĩa.
Theo ông Thưởng, từ lúc phát hiện em Nghĩa mất tích.
Nhà trường luôn đồng hành, túc trực chờ tin tức cùng với gia đình.
Đại diện nhà trường cho biết tháng 8 năm 2021, Nguyễn Văn Nghĩa trúng tuyển ngành công nghệ ô tô.
Chất lượng cao, giảng dạy bằng tiếng Anh. Học kỳ 1 do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Sinh viên học toàn bộ bằng hình thức online.
Quá trình học online, các giảng viên của khoa đánh giá Nghĩa học tốt.
Kết thúc học kỳ 1, em đạt loại giỏi với điểm trung bình 8,6 thang điểm 10 và 3,4 thang điểm 4.
Nhà trường đã trao đổi với một số bạn được phân chung nhóm học online với Nghĩa.
Các bạn đều nói quá trình học không thấy Nghĩa có biểu hiện bất thường và không có nhiều thông tin về em.
Ông Thưởng nói thêm.
Đại diện nhà trường chia sẻ thêm, Nghĩa đã đăng ký ở ký túc xá và đóng 500.000 đồng giữ chỗ.
Nhưng từ lúc đặt chân xuống bến xe miền Đông.
Nghĩa chưa vào trường cũng không đến lúc làm thủ tục vào ở ký túc xá.
Hiện thi thể của Nghĩa đã được đưa về nhà xác Bình Hưng Hòa.
Công an đang khám nghiệm tử thi, nhà trường sẽ có hình thức hỗ trợ cho gia đình em Nghĩa, ông Thưởng nói.
Như vậy thời điểm này, sau hơn 4 giờ khám nghiệm, lấy lời khai những người liên quan.
Và thông qua dấu hiệu từ túi xách, áo quần trên cơ thể nam thanh niên.
Cơ quan công an xác định nạn nhân trùng khớp với nam sinh mất tích.
Như vậy, phép màu đã thực sự không xuất hiện với chàng sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa.
Tuổi, quê Bình Định, sinh viên năm nhất trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm.
Thưa quý vị, thật đau xót khi chúng ta đang phải chứng kiến tội ác dành cho những nam sinh.
Nữ sinh mới chân ướt chân ráo lên thành phố học tập.
Mặc dù biết rằng nam sinh của chúng ta có học lực giỏi, là con ngoan, hiếu thảo.
Và em đang có một tương lai rộng mở.
Thế nhưng không hiểu vì lý do gì mà em lại bỏ mạng trên nơi đất khách lạnh lẽo.
Cái ác và người gây ra cái ác sẽ phải đền tội.
Chúng ta sẽ cùng chờ đợi kết quả điều tra kẻ sát nhân đã cướp đi mạng sống của nam sinh 19 tuổi.
Quê Bình Định từ cơ quan chức năng.
Xin được thắp nén hương lòng vĩnh biệt nam sinh giỏi giang.
Nhưng bạc mệnh này, mong em sớm an nghỉ và hãy sống thật tốt ở kiếp khác.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.